Lựa chọn địa điểm sản xuất tiền giả sát cạnh một con sông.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
Lần theo các manh mối, ngày 28 tháng 8 năm 2000.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Quảng Ninh đã phát hiện đối tượng Lê Bá Toàn.
Sinh năm 1993, địa chỉ tại phố Neo, Nam Giang, Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa, có liên quan đến vụ án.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
Tuy nhiên, với bản chất lì lợm, thủ đoạn tinh vi.
Toàn khai là shipper đi ship hàng, chỉ vận chuyển thuê tiền giả để kiếm lời chứ không biết gì về đường dây nêu trên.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
Biết Đại và Thành cũng đang sản xuất giấy tờ giả nên đến gặp trao đổi cách làm tiền giả để tiêu thụ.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
Ngay sau đó, cơ quan an ninh điều tra đã làm rõ kẻ cầm đầu nhóm đối tượng sản xuất giấy tờ tiền giả.
Là Nguyễn Văn Đại, sinh năm 1994, địa chỉ tại Yên Nghĩa, Ý Yên, tỉnh Nam Định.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
Truy tìm hai đối tượng và phát hiện chúng đang lẩn trốn. Thuê nhà.
Tại hai trung cư cao cấp khác nhau trên địa bàn quận Long Biên, Hà Nội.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
Tổ công tác công an tỉnh Quảng Ninh đã kịp thời phối hợp với lực lượng.
An ninh sân bay Nội Bài, bắt đối tượng khi chuẩn bị lên máy bay để lẩn trốn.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
Thiếu tướng Đinh Văn Nơi cho biết, bước đầu các đối tượng khai nhận.
Vừa mới hoạt động trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh thì bị phát hiện, bắt giữ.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
Tỏa đi khắp nơi địa bàn ở Quảng Ninh, thành phố Hà Nội, Hà Nam.
Nam Định, Bắc Ninh, Bắc Giang để đấu tranh truy xét.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã khởi tố vụ án hình sự.
Bắt giữ 11 đối tượng với các tội danh liên quan, thu giữ lượng tiền giả lớn cùng nhiều giấy tờ giả.
Và nhiều máy móc, thiết bị trong dây chuyền làm tiền giả.
Đáng chú ý, các đối tượng đã tẩu tán tang vật, mang máy móc ném xuống sông ở Nam Định.
Gây khó khăn cho công tác thu hồi tăng vật.
Đặc biệt chúng rất ngoan cố trong khai báo.
Cơ quan an ninh điều tra vô cùng vất vả trong quá trình đấu tranh làm rõ vai trò của đối tượng cầm đầu.
Cũng như mở rộng đấu tranh chuyên án, bắt giữ các đối tượng còn lại trong đường dây.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân cảnh giác với tội phạm làm, tàng trữ, vận chuyển, lưu hành tiền giả.
Vì đây là đối tượng nguy hiểm, tinh vi và phức tạp.
Những loại tiền giả có các đặc điểm hình ảnh, hoa văn không sắc nét, hình định vị không khớp.
Mực đổi màu được in cùng với hình ảnh hoa văn mặt trước, không có hiệu ứng đổi màu như tiền thật. Và mảng ký tự siêu nhỏ là những dải mực nhòe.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
Riêng series PK của mệnh giá.

Làm giả nét in nổi tại cụm số mệnh giá ở góc trên, bên trái mặt sau tờ tiền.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
Nhám giáp của NetIn.
Bên cạnh đó, khi trao nghiêng tờ tiền, kiểm tra mực nổi màu thì yếu tố này có màu vàng khi nhìn thẳng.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
Số mệnh giá dập nổi và yếu tố hình ẩn.
Còn tiền giả có hình bóng chìm chỉ là hình mô phỏng, không tinh xảo.
Các chữ, số trên dây bảo hiểm không rõ ràng, không sắc nét, hình định vị không khớp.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
Người nào có hành vi làm, tàng trữ, vận chuyển, lưu hành tiền giả có thể bị phạt tù từ 3 đến 7 năm.
Trường hợp phạm tội tiền giả có giá trị tương ứng từ 5 triệu đồng đến dưới 50 triệu đồng thì bị phạt tù từ 5 đến 12 năm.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
Người phạm tội có thể bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 100 triệu đồng hoặc tịch thu một phần hoặc toàn bộ tài sản.